Dẫn đầu tham dự hội nghị. Bên lề hội nghị, đoàn đại biểu quân sự Việt Nam đã có cuộc gặp gỡ với các đoàn đại biểu quân sự các nước như Lào, Campuchia và Nga.
Đại sứ Nguyễn Hồng Thạch sinh ngày 2 tháng 10 năm 1963.
Tốt nghiệp Đại học Quan hệ Quốc tế Moscow năm 1987.
Là thạc sĩ trường Tổng hợp Quốc gia Úc năm 1997.
Và là tiến sĩ trường tổng hợp New South Wales Úc năm 2000.
Trước khi trở thành đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam tại Iran.
Kiêm nhiệm Iraq và Syria, ông đã từng trải qua nhiều vị trí như phó trưởng ban.
Ban nghiên cứu lịch sử Bộ Ngoại giao, tham tán Đại sứ quán Việt Nam tại Mỹ.
Phó Vụ trưởng Vụ Đông Nam Á Bộ Ngoại giao, Vụ trưởng Vụ Tổng hợp Ban Đối ngoại Trung ương. Xin được kính chào và cảm ơn Đại sứ Nguyễn Hồng Thạch đã dành thời gian đến với chương trình tạp chí Đối ngoại của Truyền hình Nhân dân. Thưa ông, được
Biết là trước khi trở thành một đại sứ thì ông cũng từng công tác trong lĩnh vực báo chí và là một nhà báo.
Vậy thì việc trở thành một đại sứ Việt Nam ở một số quốc gia ở khu vực Trung Đông.
Thì có phải là một cái quyết định dễ dàng đối với ông hay không?
Ông có thể chia sẻ những ngày đầu tiên mà khi ông bước chân vào lĩnh vực ngoại giao này.
Xin chào phóng viên Minh Anh, xin chào tất cả các bạn.
Thực ra cái việc mà tôi đi nhận nhiệm vụ ở Iran cũng rất là tình cờ.
Lúc đấy thì tôi đăng ký.
Đi luân chuyển đại sứ với chức danh đại sứ thì lúc đấy chỉ còn mỗi Iran thôi.
Và cũng còn một nước nữa, tóm lại là lựa chọn rất là.
Không có nhiều lựa chọn. Không có.
Không có nhiều lựa chọn.
Cái cảm giác đầu tiên thực ra là nó hơi ngạc nhiên.
Bởi vì lúc mà trước khi đến Iran thì ai cũng nghĩ Iran đấy là cái chỗ khó khăn.
Bởi vì đất nước bị bao vây cấm vận.
Thế thì giống như Việt Nam đã từng bị bao vây cấm vận.
Hay là tôi cũng sang Cuba cũng bị bao vây cấm vận.
Thì cái hình ảnh bị bao vây cấm vận.
Nó khác hẳn.
Nên khi mà sang đất nước Iran thì lúc đấy mình không thấy là bị bao vây cấm vận.
Như là mình nghĩ.
Chính vì thế nên một trong câu hỏi mà tôi gặp các bạn Iran.
Tôi nhớ ông thứ trưởng, phó thống đốc ngân hàng.
Ông có hỏi tôi một câu là ông có cảm thấy là Iran bị cấm vận không?
Thì tôi bảo đúng là cái cảm giác là không thấy Iran bị cấm vận.
Nhưng mà tôi cũng trả lời là nhưng mà nếu như mà không bị cấm vận.
Thì chắc là Iran sẽ phát triển hơn như bây giờ.

Đó là những cái ấn tượng đầu tiên.
Nhưng rõ ràng là vẫn còn rất nhiều những cái khoảng cách.
Những cái điều mà có lẽ là một người làm ở vai trò đại sứ.
Có nghĩa là xây cái nhịp cầu nối giữa Việt Nam với một cái quốc gia.
Sẽ cần phải làm.
Đặc biệt là với một quốc gia ở khu vực Trung Đông như Iran.
Vậy cái cảm giác của ông khi mà ông đến đó.
Những cái sự thay đổi đó thì ông nghĩ như thế nào?
Về những cái thuận lợi và những khó khăn.
Và những động lực mà mình phải làm để nối cái nhịp cầu.
Đúng như anh nói, tức là làm đại sứ.
Làm công tác ngoại giao.
Đấy là làm xây cái nhịp cầu giữa đất nước sở tại.
Và nước mình đại diện.
Chính vì thế nên khi mà đến Iran.
Thì tôi thấy là Iran rất nhiều giàu tiềm năng.
Và Iran với Việt Nam nó rất là có nền kinh tế bổ sung cho nhau.
Chỉ có một vấn đề, tức là khoảng cách quá xa.
Và cái hiểu biết chưa được đầy đủ.
Tôi lấy ví dụ rất đơn giản như thế này thôi.
Chúng ta nói Iran, rất nhiều người nhầm Iran với Iraq.
Thế rồi rất nhiều người cũng chỉ có khái niệm lấy là đất nước Ba Tư.
Huyền thoại Ba Tư.
Nhiều người còn nghĩ rằng Iran vẫn còn đang chiến tranh.
Vẫn còn có khủng bố.
Hay là ngay cả rất nhiều người đi qua cửa khẩu là người ta rất ngạc nhiên.
Tại sao một người Việt Nam lại đi Iran?
Nói như thế là thấy rằng là cái hiểu biết của chúng ta.
Về thông tin của chúng ta rất là thiếu đầy đủ.
Cũng rất nhiều bạn hỏi tôi là đất nước các bạn thống nhất chưa?
Tức là của người ta cũng hình ảnh của Việt Nam vẫn dừng lại ở những năm 70.
Thế thì tôi nghĩ rằng là chúng ta biết về nhau.
Có thiện cảm với nhau nhưng mà lại thiếu hiểu biết về cái tình hình hiện nay.
Chính vì thế nên công việc của đại sứ quán của chúng tôi.
Là chủ yếu làm thế nào đấy để chúng ta hiểu nhau hơn và.
Và trong những năm vừa rồi.
Đại sứ quán thúc đẩy rất nhiều các hoạt động giao lưu văn hóa.
Và xin báo với anh một tin mừng là chuyến bay charter.
Chuyến bay thuê bao đầu tiên chở du lịch Iran bay thẳng.
Từ Tehran đến thành phố Hồ Chí Minh.
Là một trong những kết quả.
Cái nỗ lực của đại sứ quán.
Đã quảng bá Việt Nam. Việt Nam không phải là đất nước còn chiến tranh.
Việt Nam là điểm đến của du lịch.
Việt Nam là đất nước thân thiện.
Như đại sứ cũng đã nói về những cái ấn tượng về những cái sự thuận lợi.
Và những cái khó khăn trong cái việc mà chúng ta tìm hiểu.
Để làm xích lại hơn hai cái nền văn hóa.
Cũng như là hai nền kinh tế Việt Nam và Iran.
Được biết là trong nhiệm kỳ của đại sứ.
Thì đã diễn ra rất nhiều các chuyến thăm cấp cao.
Giữa lãnh đạo hai.
Đất nước, đặc biệt là trong năm 2000.
Với hai chuyến thăm cấp nhà nước được diễn ra.
Vậy thì những cái cuộc tiếp xúc này có ý nghĩa như thế nào?
Trong cái việc thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ giữa hai nước, thưa đại sứ?
Năm 2016 có thể nói là năm, tôi nói là năm đỉnh cao của quan hệ chính trị.
Giữa Việt Nam và Iran.
Năm 2016 là có hai chuyến thăm cấp nhà nước.
Chủ tịch nước Trương Tấn Sang sang thăm Iran tháng 3.
Và Tổng thống Rouhani sang thăm Iran tháng 3.
Tổng thống Romani thăm Việt Nam tháng 10.
Như thế là cách nhau có 7 tháng mà.
Nguyên thủ của hai nước là thăm lẫn nhau.
Đây là trong vòng hơn 40 năm quan hệ giữa hai nước.
Chỉ có 6 chuyến thăm cấp nhà nước.
Riêng năm 2016 là có hai chuyến thăm.
Chính vì thế nên gọi nó là năm đỉnh cao.
Quan hệ chính trị giữa hai bên.
Cái điều đấy nó thể hiện là lãnh đạo của hai nước.
Cả Việt Nam và Iran đều có quyết tâm là thúc đẩy quan hệ giữa Việt Nam và Iran.
Chờ đợi anh ở phía trước. Quý vị khán giả thân mến, tiếp theo chương trình sẽ là lời nhắn của các du học sinh Việt Nam gửi tới người thân và gia đình thông qua tiểu mục Nhắn gửi quê nhà của chúng tôi ngày hôm nay. Ladies and gentlemen, next will be the messages that overseas Vietnamese students have sent to their families and relatives through our postcard and mail section. Một du học sinh của Việt Nam tại Đại học Western Sydney, Australia nhắn gửi bố mẹ.
Bố mẹ kính yêu, xa nhà, xa gia đình, đến với vùng đất mới.
Giờ đây, con đã bắt đầu học được cách làm quen với cuộc sống nơi này.
Có những khi con thèm được về nhà ngay với bố mẹ để được nằm cuộn tròn trong vòng tay mẹ.
Có những khi con thèm được ăn một bữa cơm có đủ gia đình mình.
Những lúc như vậy, con lại nhớ nhà đến trào nước mắt.
Nhưng bố mẹ yên tâm, con gái của bố mẹ giờ đã cứng cỏi hơn.
Bố mẹ phải luôn mạnh khỏe nhé. Bạn Minh Châu, du học sinh tại trường Đại học Kỹ thuật Munich, Đức gửi tới bố mẹ. Bố mẹ à, đã gần 2 năm, cô con gái bé bỏng của bố mẹ tạm xa gia đình để đến một thành phố mới và bắt đầu một cuộc sống khác. Bố mẹ đừng lo cho con nhé. Ở đây, cuộc sống của con khá đầy đủ.
Không thiếu thốn đủ thứ như bố mẹ lo đâu.
Con tự lo được cho bản thân, cũng đủ bản lĩnh để chống chọi với những thử thách của cuộc sống đang đợi con phía trước.
Con vẫn ổn, bố mẹ đừng lo.
Thưa quý vị, chương trình tạp chí đối ngoại tuần này của Truyền hình Nhân dân cũng xin được tạm dừng tại đây. Ladies and gentlemen, that is the end of our Foreign Affairs magazine by Nhân Dân.
Chúng tôi rất mong nhận được sự góp ý và trao đổi của quý vị khán giả.
Cũng như những lời nhắn nhủ cho những người ở xa thông qua địa chỉ Facebook Truyền hình Nhân dân. We look forward to receiving your feedback and comments as well as messages to your remote relatives via our Facebook page at Truyền Hình Nhân Dân.
Hoặc địa chỉ email tapchidn@gmail.com. Or via our email address at tapchidn@gmail.com.